Mưa to kéo dài đã làm cho 10 trên 17 hồ chứa thủy lợi đầy nước và nhất là có 4 hồ chứa nước thủy điện lớn trên hệ thống sông Vu Gia Thu Bồn tại Quảng Nam xấp xỉ mực nước dâng vận hành điều tiết đón lũ.
Với tình hình thời tiết mưa nhiều tại miền Trung như hiện nay, việc vận hành xả lũ để các hồ chứa thủy điện về mức nước thấp nhất để đón lũ là việc làm cấp thiết.
Mưa lũ đã làm cho mực nước hồ thủy điện Sông Tranh 2 tăng đột biến. Thống kê từ ngày đầu tháng 10 đến nay, tổng lượng nước trong các cơn lũ về hồ hơn 620 triệu mét khối.
Đơn vị này đã điều tiết xả qua tràn và chạy máy phát điện xả về hạ du hơn 230 triệu mét khối và tích trữ tại hồ chứa khoảng 390 triệu mét khối.
đơn vị đã bố trí nhân viên vận hành máy móc ứng trực hai mươi bốn trên hai mươi bốn giờ để theo dõi lưu lượng về hồ mười năm phút một lần nhằm vận hành hiệu quả việc cắt giảm lũ cho khu vực hạ du